Gần nửa tháng nay, hàng nghìn con lợn được giết mổ tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Nhưng không có sự kiểm soát của bất cứ lực lượng chức năng nào.
Việc buông lỏng quản lý trong công tác an toàn vệ sinh thực phẩm tại các lò mổ.
Khiến sức khỏe của người tiêu dùng đang bị đe dọa.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đây là lò mổ gia súc tập trung của công ty trách nhiệm hữu hạn Hải Dương.
Ở phương Bắc Nghĩa, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Trước đây, trung bình mỗi ngày, nơi đây có hơn 100 con lợn được giết mổ.
Tuy nhiên hơn 2 tuần nay không có một thương lái nào đem lợn tới đây để mổ.
Nguyên nhân là do bất đồng về giá dịch vụ giết mổ lợn giữa chủ cơ sở này và các thương lái.
nguyên nhân là so bất đồng về giá dịch vụ giết mổ lợn giữa chủ cơ sở này và các thương lái
nguyên nhân là so bất đồng về giá dịch vụ giết mổ
Sớm, hàng chục lái buôn chở thịt lợn ra vào tấp nập.
Bên trong, hàng chục con lợn được giết mổ công khai, không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nhưng lại không hề có sự kiểm soát của lực lượng thú y và chính quyền địa phương.
Lợn chưa qua kiểm dịch được đưa vào giết mổ.
Thịt lợn không có dấu kiểm dịch của thú y cũng được các thương lái chất lên xe đưa đến các chợ trên địa bàn.
Lợn thịt là 30 ngàn nay tăng 60, còn lợn nái là 60 nay tăng 120 ngàn.
Cho nên chúng tôi cảm thấy giá cả không hợp với chúng tôi được, cho nên chúng tôi phải về, bắt buộc phải anh em về nhà làm.
Mà về nhà như thế thì tôi không thể xây lò được nữa, là tại vì nhà cửa mua vô nấy rồi.
Cho nên thì an toàn thực phẩm là không đảm bảo cho an toàn thực phẩm này.
Cho nên là nếu công ty Hải Dương vẫn giữ giá cũ thì chúng tôi cứ vào lò làm thôi.
Theo thống kê.
Tại thành phố Đồng Hới có 27 điểm giết mổ gia súc tự phát không bảo đảm vệ sinh thú y đang hoạt động.
Hàng ngày, hàng trăm kg thịt lợn không được kiểm tra an toàn vệ sinh thực phẩm được đưa ra thị trường và đến với tay người tiêu dùng.
Do đó, nếu các lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Bình không sớm có biện pháp giải quyết vấn đề giá dịch vụ giết mổ lợn.
Ở lò mổ tập trung và tiếp tục buông lỏng công tác kiểm soát vệ sinh thú y.
Thì nguy cơ mất an toàn vệ sinh thực phẩm đang và sẽ tiếp tục đe.